Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã trao số tiền 1 tỷ đồng từ nguồn đóng góp của cán bộ nhân viên Tổng Công ty Phát điện 2.
Và Công ty Cổ phần Tư vấn Xây dựng Điện 2 cho huyện đảo Cồn Cỏ để tôn tạo một số hạng mục của đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ đảo Cồn Cỏ.
Đây là sự tri ân của cán bộ, nhân viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam đối với các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Công trình đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ đảo Cồn Cỏ được xây dựng từ năm 1994 nhằm ghi nhận những chiến công hiển hách, sự hy sinh anh dũng của các lực lượng bảo vệ đảo Tiền Tiêu trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Qua thời gian sử dụng và ảnh hưởng của điều kiện thời tiết khắc nghiệt, hiện một số hạng mục của công trình đã xuống cấp.
Với sự hỗ trợ kinh phí của EVN, huyện đảo Cồn Cỏ sẽ có thêm điều kiện để đầu tư tôn tạo công trình nhằm phục vụ tốt hơn cho phát triển du lịch của địa phương.
Cũng như các hoạt động tri ân, giáo dục.